Đảng ủy và lãnh đạo Công an tp Hà Nội quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian từ 13 h đến 17 h ngày 5 tháng 8 năm 2022, tức ngày 8 tháng 7 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tăng lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chương trình lễ tang cụ thể như sau.
Từ 13 h cho đến 13 h 30 phút, công bố quyết định của Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công và các quyết định khen thưởng.
Từ 13 h 30 đến 16 h 30 lễ viếng.
Từ 16 h 30 đến 17 h lễ truy điệu.
Từ 17 giờ, lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ về Đài Hóa thân Hoàn Vũ Hà Nội.
Để điện táng.
An táng ba liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.